Sáng nay chín tháng 8 tại thành phố Đà Nẵng, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì buổi gặp mặt biểu dương các chức sắc tôn giáo.
Có nhiều đóng góp tiêu biểu trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Cùng tham dự có các đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương.
Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ, đồng chí Trần Thanh Mẫn.
Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, lãnh đạo thành phố Đà Nẵng.
Và các chức sắc, chức việc đại diện cho các tôn giáo trong cả nước.
Tại buổi gặp mặt, đại diện các chức sắc tôn giáo đã bày tỏ những tâm tư nguyện vọng, đóng góp những sáng kiến hay.
Về thúc đẩy sản xuất kinh doanh, thực hiện nếp sống văn hóa, sống tốt đời đẹp đạo, chấp hành pháp luật.
Và làm tròn nghĩa vụ công dân, đấu tranh với các hoạt động lợi dụng tôn giáo, hoạt động trái pháp luật.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao kết quả hoạt động của các tổ chức tôn giáo trong sự nghiệp xây dựng.
Và bảo vệ Tổ quốc trên các lĩnh vực phát triển kinh tế, văn hóa xã hội, y tế, giáo dục, công tác an sinh xã hội.
Và đối ngoại tôn giáo, đối ngoại nhân dân. Về vai trò đóng góp của tôn giáo trong tình hình hiện nay.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh.
Đại đa số chức sắc, chức việc, tín đồ các tôn giáo đều có tinh thần yêu nước, đoàn kết.
Gắn bó với dân tộc, thực hiện tốt vai trò nghĩa vụ trách nhiệm của công dân.
Những điểm tương đồng giữa tôn giáo với xã hội, giữa giáo lý, giáo luật với các quy định của pháp luật.
Nhà nước ngày càng được phát huy, mục tiêu dân giàu nước mạnh, dân chủ công bằng văn minh.
Đã gắn bó chặt chẽ đồng bào tôn giáo để đoàn kết cùng nhân dân cả nước phấn đấu sự nghiệp xây dựng.
Và của Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Trong những năm qua, dưới sự lãnh đạo của Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Chính phủ, sự phấn đấu nỗ lực của toàn dân toàn quân.
Kinh tế nước ta đã đạt được những kết quả quan trọng, quốc phòng an ninh được giữ vững, kinh tế vĩ mô ổn định.
Tăng trưởng GDP năm 2018 đạt 7,08%, cao nhất trong 10 năm qua.
Những kết quả trên có sự đóng góp quan trọng của các chức sắc tôn giáo.
Tôi thay mặt các đồng chí lãnh đạo của Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, các cấp, các ngành.
Và thành phố Đà Nẵng.
Tôi xin đánh giá cao các ý kiến và tham luận hôm nay.
Và chúng tôi cũng giao luôn việc này cho đồng chí trưởng ban Tôn giáo của Chính phủ.
Chủ trì phối hợp với các cơ quan liên quan nghiên cứu, tiếp thu các ý kiến tham mưu chính phủ.
Cho Thủ tướng Chính phủ về các chính sách, các chủ trương với công tác tôn giáo.
Để chỉ đạo triển khai thực hiện trong thời gian đến.
Đặc biệt là có nhiều kiến nghị hết sức sâu sắc, thực tiễn, những ách tắc, khó khăn.
Trong quá trình thực thi nhiệm vụ đạo đời của các tôn giáo.
Thủ tướng nhấn mạnh trong thời gian tới, các bộ ngành chức năng cần tập trung cho công tác xây dựng.
Và hoàn thiện thể chế, chính sách pháp luật về công tác tôn giáo.
Phát huy vai trò tích cực của các tôn giáo trong sự nghiệp xây dựng.
Và bảo vệ Tổ quốc.